Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay trên tuyến quốc lộ 5.
Khiến 7 người tử vong và hai người khác bị thương.
Sau khi xảy ra tai nạn, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã trực tiếp đến hiện trường.
Để chỉ đạo công tác điều tra và khắc phục sự cố.
Và cũng theo các nhân chứng tại hiện trường thì địa điểm này thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị tiến hành khảo sát làm đường gom quốc lộ 5.
Đồng thời xem xét lại toàn bộ số đường ngang mở ra quốc lộ.
Những lối mở không cần thiết phải đóng lại, những lối có nhiều người và xe cộ đi lại phải làm cầu vượt.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể cũng đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Hải Dương.
Khẩn trương điều tra xác định nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông.
Kiểm tra tình trạng sức khỏe các lái xe khi gây tai nạn như nồng độ cồn, sử dụng ma túy và các chất kích thích.
Cục Đăng kiểm Việt Nam phối hợp với các trung tâm đăng kiểm tiến hành kiểm tra tình trạng bảo đảm an toàn.
Của các phương tiện, giấy đăng kiểm, tình trạng phương tiện khi xảy ra tai nạn.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu khẩn trương kiểm tra hiện trạng các đoạn đường giao cắt.
Tình trạng mặt đường, lắp đặt thêm biển báo, thiết bị phản quang, gơ giảm tốc.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng cần nghiên cứu xây dựng đường gom cho các phương tiện thô sơ.
Xem xét lắp đặt các cầu vượt mềm cho người đi bộ.
Trước đó như đã thông tin, trên tuyến quốc lộ 5, đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đã liên tiếp xảy ra ba vụ tai nạn giao thông khiến 7 người thiệt mạng, 2 người bị thương.
Các vụ tai nạn đã khiến quốc lộ 5 ùn tắc kéo dài nhiều km.